Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Từ đầu tháng 4 năm 2024 đến nay, xâm nhập mặn vùng ven biển gia tăng.
Một số thời điểm độ mặn tăng cao đột biến gây ảnh hưởng đến nguồn nước ngọt tại đồng bằng sông Cửu Long.
Báo cáo về công tác phòng chống hạn hán xâm nhập mặn vùng đồng bằng sông Cửu Long của Cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Dẫn số liệu của Ủy hội sông Mekong quốc tế cho thấy, trước năm 2012, tác động từ thượng nguồn đến vùng còn nhỏ, sông chảy gần với quy luật tự nhiên.
Song đến năm 2024, các quốc gia đã xây dựng 128 hồ, trong đó 13 hồ trên dòng chính, 115 hồ trên dòng nhánh, với dung tích khoảng 88 tỷ mét khối.
Dự kiến tăng lên 90 cho đến 95 tỷ mét khối vào năm 2030 và sẽ đạt 120 tỷ mét khối khi hoàn thành 231 hồ theo quy hoạch giai đoạn 20.
Trong tương lai, khi các nước ở thượng nguồn hoàn thành hồ chứa theo quy hoạch, cùng với nước biển dâng, biến đổi khí hậu, hạ thấp lòng dẫn sông.
Xâm nhập mặn có xu thế gay gắt, bất thường hơn. Mức độ xâm nhập sâu vào đất liền phổ biến cao hơn trung bình nhiều năm khoảng từ 5 đến 7 km.
Các đợt hạn mặn nghiêm trọng như mùa khô năm 2015, 2016, 2019.
Xuất hiện thường xuyên hơn. Đồng thời, xâm nhập mặn có xu hướng ảnh hưởng đến nguồn nước ngọt tại đồng bằng sông Cửu Long sớm hơn trước đây 1 đến 1,5 tháng.
Từ đầu tháng 4 năm 2024 đến nay, xâm nhập mặn vùng ven biển gia tăng, một số thời điểm độ mặn tăng cao đột biến.
Cục Thủy lợi lý giải nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do nguồn nước thượng lưu về đồng bằng sông Cửu Long tháng 4 năm 2024 ở mức thấp.
Kết hợp với nắng nóng kéo dài, lượng nước bốc hơi cao.
Các địa phương đồng loạt xuống giống vụ hè thu làm mực nước nội đồng giảm nhanh.
Nhìn chung, so với các đợt xâm nhập mặn lịch sử năm 2015, 2016, 2019, 2020, chiều sâu ranh mặn 4 gam trên lít của đợt mặn 2023, 2024 ở mức thấp hơn.
Tuy nhiên, do thiếu hụt lượng mưa, đặc biệt nhiều nơi cả tháng không có mưa, kết hợp với nắng nóng liên tục đã làm gia tăng tác động ở một số địa phương, nhất là Cà Mau.
Dự báo ở vùng các cửa sông Cửu Long từ tháng 5 xâm nhập mặn giảm.
Không còn ảnh hưởng đến nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp từ đầu tháng 6.
Ở vùng sông Vàm Cỏ, xâm nhập mặn có xu hướng tăng, khả năng đạt đỉnh cao nhất vào ngày 23 đến 27 tháng 4 hoặc mùng 6 đến mùng 10 tháng 5 và duy trì ở mức cao đến hết tháng 5.
Từ cuối tháng 6, hạn mặn giảm nhanh.
Giữa tháng 4 vừa qua, Long An công bố xâm nhập mặn khẩn cấp, độ mặn từ 1 đến 4 phần nghìn xâm nhập sâu vào hệ thống sông Vàm Cỏ, tỉnh Long An, công bố rủi ro thiên tai xâm nhập mặn cấp 4, độ rủi ro rất lớn.
Trước Long An, hai tỉnh Tiền Giang và Cà Mau đã công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai, xâm nhập mặn.
Sau công bố, các đơn vị liên quan triển khai ngay những biện pháp ứng phó để ngăn chặn và khắc phục nhanh hậu quả.
Ấn Độ là quốc gia đang trải qua những tháng nắng nóng kỷ lục.
Thời tiết khắc nghiệt đã đe dọa cuộc sống người dân và vụ mùa tại đây.
Vào tháng 4, bang Tây Bengal, miền đông Ấn Độ đã ghi nhận số ngày nắng nóng nhiều nhất trong tháng trong 15 năm qua.
Tiếp theo là bang Odisha, trải qua đợt nắng nóng tồi tệ nhất trong 9 năm.
Văn phòng Thời tiết Ấn Độ cho biết lượng mưa trong tháng 5 của Ấn Độ có thể ở mức bình thường.
Dự kiến sẽ có nhiều mưa hơn vào tháng 8 và tháng 9 do kiểu khí hậu La Nina thường mang lại lượng mưa cao hơn cho Ấn Độ.
Số ngày nắng nóng dự kiến sẽ cao hơn đáng kể ở vùng đồng bằng phía Bắc, khu vực miền Trung của Ấn Độ trong tháng 5.
Đây là nhận định của Giám đốc Cục Khí tượng Ấn Độ ngày 1 tháng 5.
Phát biểu này được đưa ra trong bối cảnh một đợt nắng nóng dữ dội và kéo dài đang bao trùm các vùng phía Đông, Đông Bắc và phía Nam Ấn Độ trong tháng 4.
Khiến các cơ quan chính phủ và một số bang phải phát cảnh báo sức khỏe và tạm dừng việc học tập trực tiếp tại trường học.
Theo người đứng đầu Cục Khí tượng Ấn Độ, 5 đợt nhiễu động lớn diễn ra ở khu vực phía tây của nước này đã dẫn đến mưa.
Dông lốc và mưa đá ở miền Bắc và miền Trung Ấn Độ đều đặn trong tháng 4 giúp ngăn chặn các đợt nắng nóng.
Dữ liệu của cơ quan khí tượng cho thấy các đợt nắng nóng vào tháng 4 vừa qua tại Ấn Độ tồi tệ hơn nhiều so với năm 2023.
Năm ấm nhất được ghi nhận cho đến nay tại nước này.
Thông thường, vùng đồng bằng phía Bắc, miền Trung Ấn Độ và các khu vực lân cận của bán đảo Ấn Độ.
Phải trải qua khoảng 3 ngày nắng nóng vào tháng 5.
Văn phòng thời tiết cho biết lượng mưa trong tháng 5 của Ấn Độ có thể ở mức bình thường.
Và dự kiến sẽ có nhiều mưa hơn trong nửa sau của mùa gió mùa vào tháng 8 và tháng 9 so với tháng 6 và tháng 7.
Do kiểu khí hậu La Nina thường mang lại mưa cao cho Ấn Độ.
Gió mùa là huyết mạch của nền kinh tế Ấn Độ, cung cấp 70% lượng mưa cần thiết để tưới cây trồng.
Và lấp đầy nước ở các hồ chứa.
Đồng thời, cơ quan khí tượng đã dự đoán rằng Ấn Độ sẽ nhận được lượng mưa trong mùa gió mùa.
Trên mức bình thường vào năm 2024.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực đêm nay và sáng ngày mai mùng 4 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa to và dông, cục bộ có mưa rất to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, mưa rào và rải rác có dông, cục bộ mưa to, nguy cơ xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, mưa rào đến mưa to, nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Phía Nam có mây, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, ngày nắng có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Nam Bộ, đêm mưa rào kèm dông vài nơi, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gay gắt, nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh, thành phố trên cả nước.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là những thông tin thời tiết của một số thủ đô, các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin thời tiết tiếp theo.